Ngày 6 tháng 3, tại khu điều hành của nhà máy điện gió Bạc Liêu, xã Vĩnh Trạch Đông.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã diễn ra lễ công bố sự kiện nhà máy điện gió Bạc Liêu.
Phát điện cán mốc 1 tỷ kwh điện.
Dự án được khởi công xây dựng ngày 9 tháng 9 năm 2010 với tổng công suất là 99,2 MW.
Bao gồm 62 trụ tua bin gió, mỗi trụ tua bin có công suất 1,6 MW.
Tổng mức đầu tư của toàn dự án là hơn 5.200 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 5 năm 2013, giai đoạn 1 của nhà máy điện gió Bạc Liêu với 10 trụ tua bin.
Với công suất 16 MW chính thức đưa vào vận hành thương mại phát điện hóa lưới quốc gia.
Đến tháng 11 năm 2013, khởi công xây dựng giai đoạn 2 với 52 trụ tua bin.
Hơn 3 năm sau, ngày 30 tháng 9 năm 2016, hoàn thành giai đoạn 2, nâng tổng số lên 62 trụ tua bin gió.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh đang có 4 dự án điện gió được triển khai thi công với tổng công suất 292 MW.
dự kiến hoàn thành đóng điện trước tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Trong đó có hai dự án hoàn thành trong năm 2020.
Đồng thời, Bạc Liêu đã kêu gọi được thêm 19 dự án năng lượng sạch khác đến đầu tư.
Với tổng công suất hơn 4 MW, hiện đang chờ bổ sung vào quy hoạch.